Chủ tịch Đà Nẵng đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế và Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phối hợp với các đơn vị liên quan và Hội đồng Hương Đà Nẵng tại tp hcm khẩn trương lên kế hoạch đón các đối tượng.
Là phụ nữ mang thai và trẻ em đi cùng, người già trên 70 tuổi, thân nhân các gia đình có người thân mắc covid từ trần.
Người đi chữa bệnh tại tp hcm trở về Đà Nẵng.